Ngày 31 tháng 1, Tỉnh ủy Quảng Bình tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã ôn lại những mốc son trói lọi vinh quang của Đảng trong 90 năm qua.
Cùng với cả nước, gần một thế kỷ vững tin tiến bước dưới cờ Đảng Quang Vinh, Đảng bộ, quân và dân Quảng Bình.
Đã vượt qua nhiều gian khổ, hy sinh, giành được nhiều chiến công hiển hách và lập nên những thành tiệu đáng trân trọng và tự hào.
Đặc biệt sau hơn 3 thập kỷ tái thiết quê hương, những thành quả Quảng Bình đạt được rất đáng tự hào.
Phát huy những thành quả đã đạt được, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Quảng Bình tiếp tục đồng sức.
Đồng lòng xây dựng quê hương ngày càng đổi mới và phát triển bền vững.
Cũng trong ngày 31 tháng 1, Tỉnh ủy Lâm Đồng tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã ôn lại những mốc son trói lọi của Đảng trong 90 năm qua.
Khẳng định trong quá trình phát triển.
Đảng ta đã lãnh đạo nhân dân dâng cao ngọn cờ độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Vượt qua khó khăn thử thách và giành được những thành tựu thắng lợi vĩ đại.
Nhân dịp này, Tỉnh ủy Lâm Đồng đã trao 4 huy hiệu 70 năm tuổi Đảng, 17 huy hiệu 60 năm và 32 huy hiệu 55 năm.
50 năm tuổi Đảng tặng các đồng chí đảng viên lão thành.